Đề án nâng cao tính tiền phong, gương mẫu của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp, các ngành trong Đảng bộ tỉnh.
Đề án này nhằm thực hiện nghị quyết 101 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11 về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Qua hơn 6 năm thực hiện, việc nêu gương ở Đồng Nai đã đi vào thực tiễn, từ đó xuất hiện những cách làm hay, nhiều tấm gương điển hình ở cơ sở.
Đặc biệt, đội ngũ cán bộ lãnh đạo đã và đang có bước thay đổi tích cực trong suy nghĩ và hành động.
Từ đó đem đến động lực quan trọng cho Đồng Nai, một tỉnh nằm trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam vươn lên mạnh mẽ.
trên cương vị là cán bộ lãnh đạo phụ trách mảng kinh tế
nhiệm vụ trọng tâm của đồng chí cường thời gian qua là vận động và hỗ trợ người dân trong việc chuyển từ trồng cây ngô sang cây hẹ cây nấm và cây bơ
Từ đó, việc sản xuất của bà con Suối Nho đỡ phần vất vả.
Ngày hôm nay, những đổi thay trong đời sống kinh tế của người dân khiến họ thêm hiểu, yêu mến và trân trọng những gì đồng chí Cường đã cố gắng vì bà con.
Mô hình trồng hẹ mà những mô hình khác ở Suối Nho như trồng nấm, trồng bơ.
Đồng chí Cường đều đầu tư thời gian sâu sát với bà con.
Khi làm tất cả những việc đó, trách nhiệm nêu gương của cán bộ lãnh đạo.
Vừa là động lực, vừa là sự nhắc nhở anh luôn phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Với anh, nêu gương phải xuất phát ngay từ những việc làm nhỏ nhất.
Là việc thực hiện cái nêu gương cũng là một trong những cái cơ bản nhất.
Cho người cán bộ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình.
Anh nêu gương cũng có nghĩa rằng anh không thể nào nói rằng là tôi bỏ việc nhỏ tôi làm việc lớn.
Mà nêu gương của chúng ta xuất phát từ việc nhỏ nhất.
Có nghĩa là gần dân, tiếp cận với họ và thông cảm.
Rồi chia sẻ với họ những cái khó khăn nhất trong quá trình nông nghiệp.
Rồi từ đó bản thân mình cũng phải có cái tư duy để mình gọi là đề xuất.
Tạo điều kiện giúp đỡ cho người nông dân.
Với xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu, thành công nổi bật của xã trong năm qua.
Là sự kiện xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao theo tiêu chí của tỉnh.
Thực hiện nhiệm vụ nêu gương trong quá trình đó.
Bình Lợi đã mạnh dạn thí điểm việc tăng cường những cán bộ chủ chốt cấp xã.
Về kiêm nhiệm chức danh bí thư tri bộ ở những ấp khó khăn.
Sau quá trình xem xét, xã đã cử 4 đồng chí.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Phó Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc.
Chủ tịch hội cựu chiến binh về làm bí thư tri bộ các ấp.
nhận định là đối với một số đồng chí trẻ mà mình thấy họ rất là năng nổ nhiệt tình

Với sức trẻ, sự nhiệt tình và trách nhiệm cao.
Đội ngũ cán bộ trẻ đã giúp cho diện mạo nông thôn.
Và cuộc sống của bà con ở các ấp có nhiều khởi sắc.
Hầu hết các tuyến đường giao thông của xã đều được bê tông hóa và trồng hoa hai bên.
Cùng với đó.
Đoạn đường đều lắp đặt hệ thống đèn điện chiếu sáng.
Bình Lợi nay trở thành một miền quê đáng sống.
Phần lớn nhờ vào công sức của người dân nơi đây.
Ấp phổ biến như vậy là gia đình tôi coi như là sẵn sàng hỗ trợ.
Coi như là chia sẻ cùng với lại ban ấp.
Thí dụ như đi ngày đó đi trồng hoa, ấp phát động ngày đó trồng hoa.
Thì gia đình tôi là bản thân là coi như lớn tuổi thật nhưng mà tôi vẫn tham gia.
Theo tôi nghĩ là một người không thể làm được một cái công trình lớn như thế.
Để có thể cộng đồng người dân lại.
Mỗi người ít thì có thể là chung tay làm ra được.
Thì từ chỗ đó là gia đình tôi rất là phấn khởi.
Để thực hiện nông thôn mới nâng cao cùng với địa phương.
Sự đồng thuận đó của người dân là điều không dễ gì có được.
Ở đây bà con tận tâm, chung sức với chính quyền xây dựng nông thôn mới như vậy.
Là bởi họ tin tưởng vào đội ngũ cán bộ.
Dám nghĩ, dám làm, luôn tiên phong gương mẫu trong mọi công việc.
Đồng chí chi bộ ấp của ấp 5 này á.
Thì làm nó không quản công việc.
Mà chỉ không có cần thời gian nữa.
Nói chung là chừng nào xong việc là về thôi.
Từ chỗ đó nhân dân ấp 5 thấy vậy là cũng rất là hoan nghênh tinh thần.
Và từ đó người ta nghĩ là người đi đầu đã làm tốt.
Thì người dân cố gắng đi theo.
Cái bí thư chi bộ cũng như là ban ấp.
Thì trong khi một lúc mà làm nó rất nhiều con đường.
Thành thử ra năng nổ chạy tới chạy lui.
Làm là cứ hỏi thăm khó khăn chỗ nào.
Thì chúng tôi thấy vậy mới là đồng tình.
Tôi tích cực.
Cũng tích cực là đi vận động cùng với ban ấp.
Xây dựng niềm tin với bà con nhân dân.
Đòi hỏi nhiều nỗ lực của những cán bộ chủ chốt cấp xã.
Khi được tăng cường về ấp.
Trong quá trình đó, họ thực hiện nêu gương.
Chính bằng tinh thần không ngại khó, ngại khổ.
Mạnh dạn đi đầu trong mọi công việc.
Cái điều quan trọng nhất là cái quyền lợi chính đáng của người dân là thứ nhất.
Cái thứ hai là cái vai trò của người cán bộ.
Đảng viên mình phải làm gương, làm gương đầu tiên.
Những cái khó khăn mình phải đi đầu hết.
Từ đó người ta thấy được cái sự tích cực.
Khi mà có cái hiệu quả rồi người ta.
Lúc đó người ta sẽ nhìn nhận ra, người ta hỗ trợ hết mình với mình.
Được kiêm thêm cái chức bí thư chi bộ cũng rất là hãnh diện.
Thì riêng bản thân tôi thì thấy là.
Phải làm gương.
Một cái tấm gương sáng. Và.
Nêu gương và trách nhiệm.
nêu gương bằng những việc đó nêu gương bằng những việc đó

Những mô hình sáng tạo ở cơ sở.
Đã tạo nên sự chuyển biến mạnh mẽ trên địa bàn toàn tỉnh.
Ý thức trách nhiệm của cán bộ đảng viên được nâng lên.
Sau quá trình thực hiện nhiệm vụ nêu gương.
Từ đó tạo chuyển biến trong hành động.
Phải nói là cái quy định nêu gương này.
Nó có ý nghĩa rất quan trọng đối với cán bộ đảng viên.
Khi mà có cái này chúng tôi triển khai thì.
Người cán bộ đảng viên họ tập trung.
Họ thấy được đây là ý thức được là cái vai trò trách nhiệm.
Của người cán bộ, của người đảng viên.
Là phải phục vụ nhân dân, phục vụ Tổ quốc.
Nên là họ ý thức cái này.
Nên là ai cũng nhiệt tình trong cái quá trình để học tập và nêu gương theo.
Đối với người dân.
Người ta thấy cán bộ đảng viên mình ngày nó tốt hơn.
Ngày nó gương mẫu hơn.
Thì người ta rất là tin tưởng.
Tin tưởng vào cán bộ, tin tưởng vào Đảng.
Và chính quyền là cái đường tốt nhất.

Và trong đó thì có những cái câu hỏi.
Hỏi khảo sát về cái ý kiến đánh giá của đoàn viên.
Hội viên, của người dân về cái độ lan tỏa.
Của cái việc thực hiện nêu gương.
Hoặc là cái việc mà cái giải quyết các cái vấn đề bức xúc nổi cộng.
Các cái vấn đề kiến nghị của quần chúng nhân dân ở tại địa phương.
Thì qua các con.

Các cuộc điều tra dư luận xã hội.
Ví dụ như năm 2000.
Thì con số đó đạt được cái mức độ hài lòng là trên 77.
Nhưng mà đến năm
Thì cái con số đó đạt đến cái mức độ là 93.
Rõ ràng là cái việc đánh giá đó.
Nó cũng phần nào thể hiện rõ rằng.
Cái việc thực hiện nêu gương nó thực chất.
Và nó thấm vào cái đời sống của xã hội.
Với Đồng Nai.
Sử dụng những cuốn sổ như thế này.
Là cách để mỗi cán bộ đảng viên.
Cụ thể hóa nhiệm vụ nêu gương.
Hàng quý, mỗi đảng viên phải đăng ký.
Những việc làm cụ thể.
Rồi dựa vào đó để xây dựng kế hoạch thực hiện.
Kết quả thực hiện sẽ được đánh giá.
Bởi cấp ủy cấp trên.
Đặc biệt, Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Huyện ủy đẩy mạnh các hình thức kiểm tra giám sát.
Thực hiện các cuộc điều tra dư luận xã hội.
Để nắm bắt ý kiến đánh giá của nhân dân.
Trong quá trình cán bộ đảng viên.
Thực hiện nhiệm vụ nêu gương.
Tuy vậy, quá trình thực hiện nhiệm vụ nêu gương.
Vẫn còn có những hạn chế.
Tỷ lệ đảng viên vi phạm kỷ luật.
Trên địa bàn toàn tỉnh dù có xu hướng giảm.
Nhưng lại có huyện.
Con số này đang tăng lên.
Cụ thể như ở Định Quán.
Năm 2016, có 22 cán bộ đảng viên.
Vi phạm khuyết điểm phải xử lý kỷ luật.
thì năm hai nghìn mười bảy
Con số đó tăng lên gấp đôi.
Tình trạng suy thoái tư lợi.
Tự diễn biến.
Vẫn còn tồn tại.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Điển hình như sự việc tại xã Thanh Sơn. Vừa qua trong cái quá trình mà trồng trọt đó thì có cái liên quan đến cái hỗ trợ cái thất mùa điều xoài cho dân. Có chủ trương đó là mình sẽ triển khai cái hỗ trợ cho dân, thì khi triển khai.
Dẫn đến là buông lỏng để cho kế toán rồi các cái bộ phận dưới lợi dụng.
Để mà làm những việc nó sáng tạo.
Cùng với đó, quá trình đánh giá.
Việc nêu gương còn lúng túng.
Bởi các tiêu chí đưa ra vẫn trừu tượng, chung chung.
Hơn hết, cần lượng hóa các tiêu chí.
Để việc đánh giá trở nên chính xác.
Và khách quan hơn.
Không ai dám nhận mình xuất sắc hết.
Có khi mình được mặt này nhưng mặt khác mình hạn chế.
Mà chính cái này là một cái lúng túng trong đánh giá đây.
Anh đứng lên anh nhận sách thì anh phải.
Là con người như thế nào thì em mới xuất sắc được.
Cái việc mà cụ thể hóa.
Các cái tiêu chí mà đánh giá.
Cái việc nêu gương đấy là một trong những cái vấn đề.
Thực tiễn khó hiện nay.
Bởi vì cũng có.
Những cái khung đó.
Thì nó ở cái khung lớn.
Và các cái nội dung mang cái tính chất là.
Chính yếu để mà cán bộ đảng viên.
Từ đó mà xác định các cái công việc.
Cụ thể của chính bản thân mình.
Nhưng mà không phải là không có.
Những điểm sáng, không phải là không có.
Những cái điểm mô hình nổi bật.
Ví dụ như ở các cái cấp ủy địa phương.
Thì đề ra các cái nhiệm vụ.
Hết sức là cụ thể.
Thì trên cái cơ sở đó thì sẽ.
Có cái cơ sở.
Để mà tập thể.
Cấp ủy, tập thể đảng viên.
Phải đánh giá cái người đảng viên đó.
Dù ở cái cấp bậc nào.
Hoặc là cái vị trí nào.
Cũng có thể nhìn nhận được cái vấn đề.
Đánh giá của người đảng viên đó.
Đối với lại cái mức độ.
Nêu gương, đã xuất sắc hay chưa.
Đối với đông đảo quần chúng nhân dân.
Không phải là những điều cao xa, to tát.
Mà chính là những việc làm cụ thể.
Thiết thực trong cuộc sống.
Trong công tác thường ngày của mỗi cán bộ đảng viên.
Chỉ có những người thật.
Việc thật, kết quả cụ thể.
Mới có thể thuyết phục được quần chúng nhân dân.
Và được dân mến, dân tin.
Đồng Nai với tinh thần đó.
Đã đưa việc nêu gương.
Dần đi sâu vào thực tiễn.
Tạo nên những chuyển biến tích cực.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong quá trình đó, việc cụ thể hóa.
Các tiêu chí đánh giá việc nêu gương.
Là yêu cầu đang đặt ra.
Phải giải quyết được vấn đề đó.
Thì việc nêu gương sẽ hạn chế được tính hình thức.
Và phát huy hiệu quả như mong muốn.
Những kết quả và những hạn chế.
Trong việc thực hiện nêu gương thời gian qua.
Sẽ là kinh nghiệm quý.
Giúp Đồng Nai tiếp tục thực hiện tốt.
Quy định số 08 của.
Ban Chấp hành Trung ương khóa mười hai.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.